Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giam đối tượng Nguyễn Trung Hiếu.
Trú tại xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, vào cuối năm 2022, Hiếu liên hệ với gia đình đối tượng Nguyễn Trí Kha.
Trú tại tp hcm là một trong sáu gia đình có con tham gia vụ cố ý gây thương tích.
Tại ấp Phước Lý, xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch để lừa chạy án.
Hiếu tự giới thiệu bản thân có quen biết với một số cơ quan tiến hành tố tụng.
Tại huyện Nhân Trạch có khả năng chạy đã án được cho Kha nên được hưởng án treo.
Úp được cả hồ sơ vụ án không đưa ra xét xử.
Từ cuối tháng 12 năm 2022 đến tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Bố đối tượng Kha đã đưa cho Hiếu nhiều lần với tổng số tiền là 380 triệu đồng để chạy án.